Giá khí đốt bán buôn tại thị trường châu Âu ngày hôm qua đã giảm xuống mức thấp nhất kể từ khi nổ ra cuộc xung đột tại Ukraine.
Mùa đông năm nay được đánh giá là khá ôn hòa, đã cho phép các quốc gia sử dụng ít khí đốt hơn từ các kho dự trữ.
Trong phiên giao dịch ngày 2 tháng 1, giá khí đốt hợp đồng ra tháng 2 trên sàn TTF ở Hà Lan xuống còn 73 euro một MWh.
giảm 50 so với một tháng trước và là mức thấp nhất kể từ cuối tháng 2 năm 2022.
Hồi tháng 3 năm 2022, đã có thời điểm giá khí đốt tại châu Âu vọt lên mức cao kỷ lục 345 euro một MWh.
Châu Âu vốn là thị trường chính của Gazprom, nhưng nguồn cung từ Nga đã giảm mạnh do các lệnh trừng phạt của phương Tây chống lại Nga liên quan đến vấn đề Ukraine.
Trong khi đó, các nước châu Âu đã nỗ lực lấp đầy các cơ sở dự trữ khí đốt và phát động chiến dịch khuyến khích người tiêu dùng tiết kiệm năng lượng trong mùa đông.
Tính đến ngày 2 tháng 1, mức dự trữ của châu Âu đạt 83% công suất, làm giảm nhu cầu mua thêm khí đốt vào thời điểm hiện tại.